Theo Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, tính từ đầu năm đến hết tháng 8 năm nay.
Tổng lượt khách tham quan du lịch đến Đà Nẵng ước đạt hơn 6,4 triệu lượt, tăng 9,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong hơn 6,4 triệu lượt khách tham quan, du lịch đến Đà Nẵng, khách quốc tế ước đạt gần 2,5 triệu lượt.
Và khách nội địa gần 4 triệu lượt. Tổng thu du lịch ước đạt gần 22.500 tỷ đồng, tăng hơn 10% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo ngành du lịch thành phố, tổng lượng khách du lịch đạt hơn 78% kế hoạch đề ra và tổng thu du lịch đạt trên 82% kế hoạch năm.
Từ nay đến cuối năm, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng tiếp tục triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Trong đó đẩy mạnh công tác xúc tiến, quảng bá du lịch để sớm hoàn thành mục tiêu đón hơn 8,1 triệu lượt khách du lịch.
Với doanh thu du lịch ước đạt 27.400 tỷ đồng.